Ngay sau khi nhận được thông tin về ca bệnh dương tính với virus SARS-CoV-2 số 9.
Có liên quan đến bệnh viện E đêm qua ngày 19 tháng 8.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã làm việc khẩn về công tác phòng chống dịch COVID-19 của bệnh viện.
Cũng ngay trong tối qua, Bệnh viện E đã tạm dừng tiếp nhận khám chữa bệnh để triển khai chống dịch COVID-19.
Ngay sau khi nhận được thông báo về kết quả xét nghiệm.
CDC Hà Nội đã cử hai đội đáp ứng nhanh phối hợp với các đơn vị liên quan.
Để tiến hành điều tra người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Kết quả điều tra sơ bộ ghi nhận, bệnh viện E có 50 trường hợp F1, 80 trường hợp F2.
Trong đó có gần 70 cán bộ y tế của bệnh viện.
Các trường hợp này đều được chuyển cách ly tại khu cách ly nhà D tại bệnh viện.
F1 rồi F2 và các cái trường hợp khác ở trong bệnh viện, đặc biệt là các cái khu vực như có bệnh nhân nặng, như là khu vực phòng mổ, khu cấp cứu, thận nhân tạo thì phải khẩn trương là có các cái biện pháp cách ly.
Kiểm soát nhiễm khuẩn, dự phòng và lấy xét nghiệm cho những người bệnh, nhân viên y tế.
Trong ngày mai thì tiến tới là triển khai lấy toàn bộ các xét nghiệm của cán bộ trong bệnh viện để tìm các yếu tố dịch tễ.
Hiện bệnh nhân đã chuyển sang Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở Kim Trung để quản lý chăm sóc điều trị.
Bệnh viện E tạm ngừng tiếp nhận bệnh nhân.
Cũng như không cho bệnh nhân, nhân viên y tế xuất viện hay về nhà để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.